Đó có hai đối tượng bị cơ quan công an phát lệnh truy nã. Trong số 68 công dân trên có 25 nữ, 43 nam. Sau khi rà soát đối chiếu số công dân trên, các lực lượng phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Hồng Sinh, sinh năm 1984, trú tại huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách phát lệnh truy nã từ tháng 11 năm 2011 vì tội danh môi giới mại dâm. Đối tượng thứ hai là Lục Văn Thuận, sinh năm 1994, tại xã Lương Thông, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Bị cơ quan an ninh điều tra truy nã từ tháng 3 năm 2021 về tội danh tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Các cơ quan chức năng đang tiến hành các thủ tục hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào rạng sáng nay 25 tháng 7, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại khu vực kho bãi của công ty cổ phần vật tư vận tải xây lắp điện lực miền Trung.
Ở số 27 đường Hoàng Văn Thái, phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Hàng trăm cảnh sát phòng cháy chữa cháy được điều động đến hiện trường để dập lửa.
Khoảng 4 giờ sáng nay, đám cháy bùng phát dữ dội trong nhà kho ở đường Hoàng Văn Thái, kèm theo nhiều tiếng nổ to.
Bên trong kho bãi là nhiều thùng phi chứa hóa chất.
Bên cạnh kho hàng này còn là kho cơ khí và kho gỗ nên nguy cơ xảy ra cháy lớn là rất cao.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã triển khai 3 mũi lăng để dập lửa, không để cháy lan sang nhà dân.
Tất cả các cán bộ, chiến sĩ đều phải mặc đồ phòng cháy chữa cháy chuyên dụng.
Đặc biệt là các bộ đồ bảo hộ chống bức xạ đề phòng hóa chất cháy nổ.
Khả năng phát triển đám cháy thì chỉ huy chữa cháy đã chia làm 3 mũi tấn công.
Một mũi tấn công ở hướng đường Kiệt cổng đường 27 Hoàng Văn Thái và một mũi đường số 29 Hoàng Văn Thái.
Và một mũi ở phía nam của nhà kho để bảo vệ, ngăn chặn sự cháy lan qua nhà dân ở phía khu phía sau của nhà xưởng.
Đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ thì chỉ huy cháy yêu cầu tất cả cán bộ chiến sĩ trực tiếp tham gia vào chữa cháy.
Thì mặc những trang phục bảo hộ cho mình, đặc biệt là những bộ đồ amiăng được trang bị.
Để chống lại cái sự bức xạ của.
Đám cháy và coi như lỡ như những cái hóa chất nó nổ, nó cái văng vào đám cháy thì nó sẽ đảm bảo vệ được an toàn cho cán bộ chiến sĩ.
Đến 7 giờ sáng cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế, lực lượng chữa cháy tiếp tục làm mát hiện trường.
Được biết, kho bãi này chứa nhiều gỗ và các dung môi, hóa chất làm sơn.
Nên trong quá trình cháy đã gây nổ các thùng hóa chất.
Ngọn lửa bùng phát nhanh gây khó khăn và nguy hiểm cho lực lượng chữa cháy.
Tới thời điểm này, tuy ngọn lửa đã được khống chế nhưng vẫn còn nguy cơ bùng phát lại.
Vì vậy, lực lượng chức năng vẫn khẩn trương phun xịt, làm mát khu vực và dập tàn lửa.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Dịch bệnh COVID-19 đã được kiểm soát, các đường bay quốc tế đến Khánh Hòa cũng đã nối lại.
Và số lượng du khách đến để tham quan ngày càng tăng cao.
Vậy nên bên cạnh việc tổ chức các hoạt động lễ hội vui chơi.
Thì vấn đề an toàn phòng chống cháy nổ cũng được tỉnh Khánh Hòa.
Đặc biệt quan tâm chú trọng.
Một tình huống có sự cố cháy nổ được giả định tại một khách sạn 5 sao tại thành phố Nha Trang.
Dù trang thiết bị phòng cháy đã được chuẩn bị kỹ lưỡng.
Nhưng do chưa quen với thao tác nên những nhân viên tại đây vẫn còn nhiều bỡ ngỡ.
Trong mùa du lịch, trong tháng cao điểm của mùa hè, cơ sở kinh doanh khách sạn Balcony của chúng tôi.
Đã trang bị đầy đủ tất cả các trang thiết bị về đảm bảo điều kiện để hoạt động về phòng cháy chữa cháy.
Như trang thiết bị đầu.
Báo khói, đầu báo cháy, hệ thống phòng cháy chữa cháy tự động, đầu cấp nước, vân vân.
Và dưới sự chỉ đạo hướng dẫn trực tiếp của Công an phòng cháy chữa cháy tỉnh Khánh Hòa.
Thì cơ sở chúng tôi cũng đã là phối hợp cùng nhau tập huấn.
Bên cạnh kiểm tra thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Tại buổi tập huấn, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã hướng dẫn trực tiếp cho các nhân viên khách sạn.
Biết các thao tác, quy trình xử lý đám cháy nếu hỏa hoạn xảy ra.
Qua đó, ý thức tầm quan trọng của các thiết bị phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của các nhân viên khách sạn cũng được nâng cao.
Sau những buổi tập huấn là quá trình kiểm tra vận hành thiết bị phòng cháy của khách sạn.
Tất cả mọi hoạt động diễn ra trong khách sạn đều được truyền về phòng trung tâm an ninh được đặt ngay dưới tầng hầm.
Và có người thường trực 24 trên 24 để phát hiện và xử lý kịp thời khi có sự cố xảy ra.
Ngoài ra, tất cả các thiết bị và đồ bảo hộ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cũng được kiểm tra vận hành thường xuyên. Đối với mùa cao điểm ấy, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Khánh Hòa thường xuyên đến kiểm tra, đôn đốc, nhắc nhở, hỗ trợ công ty chúng tôi về mặt phòng cháy chữa cháy, giúp chúng tôi những cái còn chưa đạt được, hỗ.
cũng được kiểm tra vận hành thường xuyên
Sau khi dịch bệnh đã được kiểm soát thì Giám đốc Công an tỉnh đã chỉ đạo Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã tiến hành kiểm tra, hướng dẫn các đơn vị doanh nghiệp, các cơ sở tham gia các hoạt động về du lịch và dịch vụ du lịch.
Đặc biệt là đối với lại các cơ sở mà có cái dịch vụ cư trú thì chúng tôi cũng đã tổ chức tiến hành kiểm tra đồng loạt các cơ sở.
Để đánh giá về thực trạng các hoạt động.

các cơ sở có dịch vụ cư trú chúng tôi đã tổ chức tiến hành kiểm tra đồng loạt các hoạt động về du lịch và dịch vụ du lịch